Để ứng phó với cơn bão số 5, sáng nay tỉnh Quảng Ngãi đã đóng cảng Sa Kỳ không cho tàu thuyền ra đảo Lý Sơn. Như vậy là huyện đảo Lý Sơn sẽ bị chia cắt và cô lập với đất liền trong nhiều ngày tới. Người dân huyện đảo cũng đã chủ động mua sắm lương thực, thực phẩm và nhiên liệu để sử dụng trong những ngày Lý Sơn bị cô lập.
2 ngày qua, các chuyến tàu vận tải từ đất liền ra đảo đã chủ động chở đầy đủ hàng hóa cho người dân Lý Sơn. Các mặt hàng tươi sống và rau củ quả cũng được người dân dự trữ tăng nhiều lần so với ngày thường để sử dụng dài ngày. Sự chủ động của bà con trên đảo đã hạn chế tình trạng khan hiếm lương thực, thực phẩm và nhu yếu phẩm cần thiết.